Liên quan đến thông tin nhóm tiếp viên hàng không Vietnam Airlines mang ma túy và thuốc lắc từ Pháp về Việt Nam.
Trên chuyến bay VN10 bị bắt giữ tại sân bay Tân Sơn Nhất. Cục Hàng không cho biết đã yêu cầu hãng hàng không.
Và Cảng vụ Hàng không miền Nam báo cáo thông tin tiếp viên Vietnam Airlines mang hàng cấm để báo về Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, trong sáng ngày 17 tháng 3, đại diện hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết đang làm việc với Tổng cục Hải quan.
Và cơ quan chức năng để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó, ngày 16 tháng 3, chuyến bay VN10 chặng Paris, Pháp, Sài Gòn, Việt Nam.
Cơ quan hải quan tiến hành kiểm tra hành lý của 4 nữ tiếp viên hàng không Vietnam Airlines.
Qua đó phát hiện trong hành lý của những người này có hơn 10 kg nghi là ma túy và thuốc lắc.